Thưa quý vị, với ý đồ và mục tiêu nhất quán chống phá cách mạng của nhân dân ta đến cùng, các thế lực thù địch phản động có nhiều sự điều chỉnh trong phương thức hoạt động.
Với phương châm hành động chống phá thì quyết liệt, nhưng thủ đoạn phải rất mềm dẻo, vừa công khai vừa bí mật, tấn công tác động mạnh mẽ vào tư tưởng, nhận thức của các tầng lớp nhân dân, qua đó làm suy giảm uy tín và vai trò lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Thuyết âm mưu là một trong những chiêu trò của chúng thường dùng với mục đích tạo dựng hoặc thêu dệt nên những câu chuyện xuyên tạc sự thật, gây nhiễu loạn thông tin nhằm hướng lái, làm lung lay dư luận như vụ việc 39 nạn nhân vừa qua.
Theo tiến sĩ Lương Ngọc Vĩnh, trưởng khoa tuyên truyền học Viện Báo chí và Tuyên truyền, thuyết âm mưu xuất hiện tại nước ta từ những năm 60 của thế kỷ trước.
Ngày nay cái gọi là thuyết âm mưu có nhiều biểu hiện và được các thế lực thù địch phản động.

theo tiến sĩ lương ngọc vĩnh trưởng khoa tuyên truyền học viện báo chí và tuyên truyền thuyết âm mưu có nhiều biểu hiện và được các thế lực phản động